Cho đến thời điểm này, tại thành phố Đà Nẵng vẫn chưa ghi nhận trường hợp nào dương tính với COVID-19.
Nhưng cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng vẫn đang rất nỗ lực để cùng chung tay phòng chống dịch.
Nhằm hạn chế sự lây lan của dịch bệnh trong cộng đồng.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Tại cửa khẩu hàng không quốc tế Đà Nẵng, mỗi ngày các cán bộ ở đây phải trực tiếp trao đổi.
Giải quyết thủ tục nhập cảnh và di chuyển hành khách nghi nhiễm COVID-19 đến khu vực cách ly nếu có.
Giữa tháng 1 là lãnh đạo đơn vị chúng tôi đã họp khẩn cấp và làm việc với lãnh đạo trung tâm kiểm soát bệnh dịch.
Tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng để nhằm mục đích là một là kiểm tra cái thân nhiệt hành khách.
Trước khi là vào làm thủ tục nhập cảnh để kịp thời ngăn chặn cách ly những cái hành khách có dấu hiệu nhiễm bệnh.
Hai nữa là phân luồng khách từ các vùng dịch có nguy cơ nhiễm hoặc là có nguy cơ.
Theo thống kê, trước khi xảy ra dịch covid mười chín, trung bình mỗi ngày cửa khẩu hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Tiếp nhận từ 2.000 đến 2.500 lượt khách Trung Quốc nhập cảnh, song nhờ làm tốt công tác kiểm soát dịch.
Của các lực lượng nơi tuyến đầu trước và trong thời gian dịch bệnh bùng phát mà đến nay Đà Nẵng vẫn chưa.
Ghi nhận trường hợp nhiễm covid 19. Trước đó, theo báo cáo của Sở Y tế thành phố Đà Nẵng, tính đến ngày 15 tháng 2.
Đà Nẵng đã có 149 trên 154 trường hợp nghi nhiễm covid mười chín được xuất viện.
Sức khỏe của các trường hợp còn lại đang ổn định.